Và sôi động như làng nghề này. Mỗi gia đình là một xưởng sản xuất tập trung, nghề may đem lại thu nhập chủ yếu cho người dân vùng chiêm trũng này.
Tuy nhiên, một thực tế cần nhìn nhận, tiềm năng và giá trị khai thác sản xuất của làng nghề là rất lớn.
Nhưng do phát triển vẫn còn manh mún theo hộ gia đình khiến cho sản phẩm của làng nghề không tạo được giá trị tương xứng.

tuy nhiên một thực tế cần nhìn nhận tiềm năng và giá trị khai thác sản xuất của làng nghề là rất lớn nhưng do phát triển vẫn còn manh mốn theo hộ gia đình khiến cho sản phẩm của làng nghề không tạo được giá trị tương xứng
Phát triển làng nghề tương xứng với tiềm năng và giá trị, đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước cũng là một trong những vấn đề trọng tâm trong đề án tái cơ cấu nền kinh tế nông nghiệp nước ta.
Vì thế, một chính sách cụ thể hướng tới quy hoạch, định hướng làng nghề phát triển bền vững là một động lực lớn trong quá trình hội nhập và phát triển nền kinh tế nước ta.
Vừa qua, Chính phủ đã ban hành Nghị định 68/2017 NQCP quy định dự án đầu tư sản xuất kinh doanh trong cụm công nghiệp làng nghề.
Miễn tiền thuê đất 11 năm và được xem xét vay vốn tín dụng đầu tư của nhà nước với mức không quá 70% tổng mức đầu tư.
Dự án đầu tư kinh doanh hạ tầng kỹ thuật cụm công nghiệp làng nghề được miễn tiền thuê đất 15 năm và được xem xét tín dụng đầu tư của nhà nước với mức không quá 70% tổng mức đầu tư.
Những ưu đãi cụ thể trong nghị định là bước tiến lớn trong chủ trương khuyến khích phát triển thế mạnh vùng, phát triển tiểu thủ công nghiệp ở nước ta.
Cùng với những nỗ lực cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường đầu tư thông thoáng mà Nghị định 68 đã đặt ra, đây có thể là luồng sinh khí hồi sinh sức sản xuất ở làng nghề Việt Nam. Thưa chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh, có thể thấy là Nghị định 68 này có rất là nhiều điểm mới và ưu đãi để phát triển cụm công nghiệp.